Vào tôm hòng làm tăng khối lượng. Còn giấm gạo thì được pha chế bằng axit. Giá đỗ được ủ bằng hóa chất.
Và còn rất nhiều những hình ảnh sản xuất nông sản thực phẩm kém chất lượng khác nữa.
Vẫn hàng ngày, hàng giờ được người dân đưa ra thị trường hòng kinh doanh trục lợi.
Một sự thật đáng buồn trong bối cảnh đất nước hội nhập toàn diện.
Và các chương trình mục tiêu quốc gia đang được thúc đẩy phát triển mạnh mẽ.
Nhằm thay đổi bộ mặt đất nước và đời sống người dân.
Khi chúng tôi đặt ra rất nhiều câu hỏi khác nhau về thực trạng sản xuất phân phối nông sản, thực phẩm.
Trong bối cảnh nội dung chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Thì hầu hết người dân khi trả lời đều đưa ra một sự tổng kết khiến nhiều người không khỏi ngỡ ngàng.

cái miếng rau xanh để bồi bổ sức khỏe.
Còn cũng còn không biết là cái rau này nó có đầu độc mình không.
Nó đưa cái bổ dưỡng cho cơ thể hay là chuẩn bị để cấp.
Như thế thì người ta chỉ nghĩ đến cái lợi nhuận của người ta.
Nhưng người ta không biết được người ta như thế người ta đã đang đầu độc cho đồng loại của mình rồi còn gì nữa. Không.
Ăn rau thì cũng là bệnh.
Mà ăn rau cũng là bệnh.
Không ăn thịt thì suy dưỡng.
Mà ăn thịt lại là bậy.
Thế thì không biết là những người nội trợ như tôi sẽ tính như thế nào.
Nghĩa là chủ trương vì lợi nhuận mà xâm hại đến sức khỏe của nhân dân, của người khác.
Có pháp luật tại sao không giải quyết được cái đấy?
Mà tôi nghĩ rằng là giáo dục cho tốt đi, làm gì đến nỗi như thế.
Nhìn vào thực trạng sản xuất nông sản của người nông dân hiện nay.
Thì có lẽ chúng ta sẽ hiểu.
Đó là những câu trả lời hoàn toàn có căn cứ.
Chứ không hề chụp mũ hay thổi phồng sự thật.
Và thật đáng buồn.
Khi thực trạng sản xuất phân phối nông sản thực phẩm.
Không đúng quy trình.
Dẫn đến tình trạng sản phẩm kém chất lượng.
Nếu không muốn nói là độc hại đang diễn ra tràn lan.
Mà không có cách gì kiểm soát.
Trong bối cảnh chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020 đang được thúc đẩy mạnh mẽ.
Rất nhiều địa phương đã hoàn thành cơ bản 19 tiêu chí.
Song vấn đề nóng nhất ở nông thôn.
Đó là sản xuất phân phối nông sản thực phẩm.
Thì lại chưa được quan tâm một cách đúng mức.
Rất nhiều người biết.
Rất nhiều người đã nói về vấn đề này.
Thậm chí hệ thống báo chí truyền thông đại chúng.
Cũng đã vào cuộc phản ánh một cách trực diện, gắt gao, liên tục.
Tuy nhiên, dường như tất cả chỉ như ném đá ao bèo.
Mặc dù các cấp các ngành đã có nhiều biện pháp phối hợp.
Nhằm giải quyết tận gốc vấn nạn trên.
Song trên thực tế, không hẳn đã là việc dễ dàng.
Có rất nhiều những vấn đề bức xúc.
Những vấn đề cấp thiết.
Ở ngoài xã hội.
Mà trong đó xảy ra.
Ở nông thôn, ở nông thôn.
Thì không phải tất cả những cái yêu cầu bức xúc đó.
Những bức thiết đó.
Đều có thể đưa vào.
Trong các cái tiêu chí xây dựng nông thôn.
Và cái thứ hai nữa là.
Có những nội dung.
Mà chúng ta rất khó đưa vào.
Tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Bởi rất khó cái định lượng.
Những cái nội dung đó.
Ví dụ như môi trường.
Ví dụ công tác vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong một loạt các.
Tiêu chí nông thôn mới.
Hình như là 19 tiêu chí thì phải.
Trong đó có những cái tiêu chí.
Đặc biệt là gần đây.
Phát động phong trào là không sản xuất.
Tiêu thụ các thực phẩm bẩn.
Thì cái đó là tín hiệu rất là mừng.
Mà như thế thì trong cái kinh doanh.
Trong điều kiện hiện nay.
Như thế cái lòng tin của người tiêu dùng.
Có lẽ là nó sẽ.
Nó càng ngày nó càng khá hơn.
Chợ cóc, chợ tạm.
Phản ánh đặc trưng trong thói quen sinh hoạt.
Của cư dân nông nghiệp lúa nước.
Mặc dù quá trình đô thị hóa đang diễn ra mạnh mẽ.
Song có thể nói.
Nó vẫn đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong đời sống của mỗi cộng đồng dân cư.
Không chỉ thuận lợi về mặt không gian, địa lý.
Những khu chợ này.
Còn cung cấp tương đối đầy đủ nhu cầu.
Về thực phẩm cho bữa cơm hàng ngày của người dân.
Tuy nhiên, các loại thực phẩm.
Được bày bán ở đây.
Nhất là rau thì chất lượng vẫn là vấn đề muôn thuở.
Có lẽ khó có thể kiểm soát hết được.
Và tất nhiên, rất nhiều người dân.
Không hề có sự lựa chọn nào khác.
Là phải nhắm mắt, tin vào cảm giác của mình.
Khi lựa chọn thực phẩm mỗi khi ra chợ.
Đây quả thật là một câu chuyện bi hài.
Khi tính mạng của người dân được đặt lên bàn cân.
Mang tên thực phẩm.
Khi ra chợ thì hầu hết nhà tôi mua những.
Cái người người ta quen.
Bán hàng quen.
Ví dụ như là bán thịt bò hay thịt lợn.
Hay là các cái thực phẩm.
Thuộc phạm vi động vật.
Thì mình quen.
Chứ người mà không quen thì cũng khó.
Và ngay cả người quen bây giờ mình cũng phải hỏi kỹ.
Không phải rất thật.
Là cái này nó.
Nó có thực sự là an toàn không?
Rau cỏ thì bây giờ.
Không an toàn thì vẫn phải mua.
Thực sự là mua để ăn thì cũng rất là lo.
Nhưng mà cũng chẳng biết làm thế nào.
Vẫn phải mua để ăn thôi ạ.
Theo công bố của tổ chức.
Y tế Thế giới WHO năm 2000.
Và Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế.
Mỗi năm Việt Nam có gần 200.000 ca mắc ung thư mới.
Xếp thứ 78 trong 172 quốc gia và vùng lãnh thổ được đánh giá.
Khoảng 70.000 người chết vì ung thư mỗi năm.
Tỷ lệ này nằm trong top 2 thế giới.
Đối với 50 quốc gia và vùng lãnh thổ.
đứng ở top đầu về tỷ lệ người chết vì ung thư.
Thì đây có lẽ là một trong những thông tin không hề gây sốc.
Tuy nhiên, với tỷ lệ các ca mắc ung thư.
theo chiều hướng ngày càng có xu hướng tiệm tiến.
Người dân có quyền lo cho sức khỏe của mình.
Và tất nhiên, họ cũng có quyền lo sợ nguy cơ.
Mình bị mắc các bệnh nan y như ung thư.
Khi cơ thể tiếp nhận các loại thực phẩm kém chất lượng.
Còn tồn dư quá nhiều thuốc bảo vệ thực vật.
Thậm chí nhiễm độc kim loại nặng.
Cái nguyên nhân đẩy lên bệnh tật đấy.
Cái nguyên nhân nào cũng có.
Những cái nguyên nhân cao nhất là thực phẩm.
Không biết ăn cái gì.
Cái người bị ung thư.
Vì cái ô nhiễm môi trường nó quá.
Lớn.
Ô nhiễm không khí.
Ô nhiễm nguồn nước.
Lại ô nhiễm từ rau quả thực phẩm.
Thì có lẽ là cái bệnh ung thư khó mà thuyên giảm.
Những vườn rau trên cao như thế này.
Gần đây đã trở thành cứu cánh cho nhiều hộ gia đình.
Khi họ không tin vào chất lượng của thực phẩm được bày bán ngoài chợ.
Một việc làm có thể khiến nhiều người cho rằng.
Quá cẩn thận.
Thậm chí là cực đoan trong bối cảnh.
Đã có nhiều cửa hàng siêu thị cung cấp thực phẩm sạch cho người dân.
Tuy nhiên, không phải ai cũng đủ điều kiện kinh tế.
Để sử dụng những loại rau củ quả an toàn.
Có thể truy xuất nguồn gốc rõ ràng này.
Và nó cũng cho thấy một vấn đề hết sức cấp thiết.
Đó là muốn giải quyết tận gốc vấn đề thực phẩm độc hại, không an toàn.
Thì cần thiết phải đưa nội dung người nông dân sản xuất phân phối hàng nông sản thực phẩm sạch.
Vì sức khỏe cộng đồng.
Trở thành tiêu chí thứ 20.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào tháng 6 năm 2000.
Cái việc mà chúng ta thực hiện cái sản xuất an toàn.
Sản xuất theo quy trình ghép và VietGAP.
Để đảm bảo và giám sát nó.
Để đảm bảo cái nông sản, cái sản phẩm của chúng ta.
Có cái chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho cộng đồng, cho xã hội.
Là vô cùng cần thiết.
Do vậy, trong cái việc xây dựng nông thôn mới.
Chúng ta luôn luôn phải coi đây.
Là một cái điều kiện.
Giúp nông nghiệp phát triển bền vững.
Và giúp xây dựng nông thôn mới.
Một cách có hiệu quả.
Một phần là trách nhiệm của nhà nước.
Một phần là cái giác ngộ của người nông dân.
Là có hai phần đấy.
Còn chúng tôi là người tiêu dùng là chúng tôi chỉ.
Hy vọng là chính sách chế độ.
Phù hợp để cho người nông dân ta sản xuất ra được cái tốt.
Và giáo dục người nông dân là phải có ý thức tốt.
Để đảm bảo được cái sản phẩm sạch sẽ.
Việc nhiều người dân tận dụng từng cm đất.
Tự trồng rau sạch phục vụ nhu cầu gia đình.
Khiến nhiều người liên tưởng đến bối cảnh đất nước ta.
Vài chục năm trước.
khi đang bị cắt răng
Khi đang bị cấm vận.
Chúng ta phải tự cung, tự cấp.
Tuy nhiên, trong thời kỳ hội nhập kinh tế toàn diện.
Câu chuyện tự cung tự cấp của người dân.
Lại dấy lên một hồi chuông cảnh báo.
Đó là đến khi nào chúng ta mới có một nền nông nghiệp phát triển bền vững?
Bộ mặt nông thôn được đổi thay.
Và các mặt hàng nông sản, thực phẩm.
Còn chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân trong nước.
Thì đến bao giờ mới có thể xuất khẩu?
Đủ sức cạnh tranh với các nước trong khu vực.
và trên thế giới một cách đường hoàng.
Hoàng Anh Gia Lai.
Từ lâu đã được nhiều người biết đến với tư cách.
Là một tập đoàn đầu tư đa ngành.
Không chỉ nổi tiếng với câu lạc bộ bóng đá.
Mà gần đây, tập đoàn này còn đầu tư.
Sang lĩnh vực nông nghiệp.
Không có gì đáng nói nếu đây chỉ là một câu chuyện.
Kinh doanh thuần túy, chứ không phải là sự sản xuất.
Theo chuỗi khi bắt tay với các đối tác.
Trong hệ thống cung ứng thực phẩm an toàn cho người dân.
Cùng với Vissan và Nutifood.
Hoàng Anh Gia Lai đã ký thỏa thuận.
Hợp tác kinh doanh chiến lược.
Trong việc cung cấp sản phẩm bò thịt và sữa bò.
Cho các đơn vị này.
Điều đó đồng nghĩa với việc người dân có thể tiếp cận được.
Với các sản phẩm đảm bảo chất lượng.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Các mối lo về nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Cũng như nhiễm độc các sản phẩm sữa.
Có chứa melanin trôi nổi trên thị trường.
Chúng tôi đánh giá rất là cao.
Về cái mô hình hợp tác này.
Bởi vì mô hình này á.
Là chúng tôi sử dụng công nghệ cao.
Nó đảm bảo về mặt chất lượng sản phẩm.
Đồng nhất trên toàn bộ thị trường.
Với việc đầu tư sang lĩnh vực nông nghiệp.
Mặc dù ở nước ngoài.
Song Hoàng Anh Gia Lai đã cho thấy khả năng của một doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể làm được những gì nếu thực sự có tâm.
Có tầm nhìn và chiến lược đúng đắn.
Quan trọng hơn.
Điều đó cũng hé mở ra những hướng đi mới.
Cùng khả năng chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm.
Trong tổ chức và quản lý sản xuất.
Cũng như phân phối sản phẩm nông nghiệp ở nước ta.
Trong thực tiễn sản xuất hiện nay.
Là các hộ nông dân.
Chúng ta sản xuất.
Một cách tùy tiện.
Một trong những cách tùy tiện đó.
Là sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Một cách không.
Theo cái hướng dẫn.
Đầy đủ, bài bản.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cái thứ hai.
Thực hiện cái quy trình kỹ thuật.
Là sản xuất an toàn.
Theo cái tiêu chuẩn ghép.
Là chưa đảm bảo.
Và tùy tiện.
Đặc biệt là thủy điện.
Và cái thứ ba.
Cái vai trò giám sát.
Của các cơ quan chuyên môn.
Của các cơ quan nhà nước.
Chúng ta cũng bộc lộ.
Những hạn chế.
Những yếu kém.
Mà chúng ta thường nói.
Là lỗi hệ thống.
Cái việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm của chúng ta.
Chưa được rõ ràng.
Chưa được minh bạch.
Và chất lượng sản phẩm của chúng ta.
Khó được kiểm soát.
Tại sao các nước trong khu vực làm được?
Mà chúng ta lại không làm được?

Tại sao một doanh nghiệp trong nước?
Lại phải ra nước ngoài đầu tư vào nông nghiệp.
Là câu hỏi khó có thể trả lời một cách thích đáng.
Tuy nhiên, nếu chúng ta quyết tâm.
Có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong đó xác định các tiêu chí cụ thể.
Hướng dẫn người nông dân thực hiện theo đúng.
Các quy trình vệ sinh an toàn thực phẩm trong sản xuất.
và phân phối nông sản thực phẩm.
Thì tương lai chúng ta có một nền nông nghiệp phát triển.
Bền vững là hoàn toàn có thể trở thành hiện thực.
Chúng ta cần phải xác định đây là một quá trình.
Quá trình này đòi hỏi.
Cả hệ thống chính trị chúng ta phải vào cuộc.
Đặc biệt người nông dân.
Phải tuân thủ những cái quy trình.
Sản xuất một cách nghiêm ngặt.
Hạn chế tối đa cái việc sử dụng.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Hạn chế tối đa cái việc tùy tiện.
Sản xuất dẫn đến cái chất lượng.
Sản phẩm của chúng ta không được rõ ràng.
Và cái chất lượng sản phẩm của chúng ta.
Không đáp ứng được cái yêu cầu.
Của công tác vệ sinh an toàn thực phẩm.
Xã Phương Đình, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Một trong những nơi sớm được chính.
cảnh quyền địa phương quy hoạch
Trở thành vùng sản xuất rau an toàn.
Đây là hướng đi hoàn toàn đúng đắn.
Bởi thu nhập của người trồng rau sạch.
Cao gấp nhiều lần trồng lúa.
Người đàn ông này đã gắn với hợp tác xã rau sạch.
Phương Đình hơn 5 năm.
Tuy diện tích không lớn.
Nhưng ruộng rau này cũng đủ giúp gia đình ông trang trải cuộc sống.
Quan trọng hơn, bằng việc sản xuất rau sạch.
Ông cũng đã nhận thức được nhiều điều từ công việc này.
Bây giờ như chúng tôi là người nông dân.
Trực tiếp sản xuất ra những cái cây.
Rồi là những các cái.
Loại hoa quả như này.
Thì chúng tôi sẽ cảm nhận thấy được.
Những cái vấn đề là.
Về cái an toàn thực phẩm là rất nguy hiểm.
Sau này tất cả những cái thế hệ tương lai.
Nó không bị nhiễm độc.
Đấy là những cái mà người nông dân cũng rất là mong ước.
Tuy nhiên, đến thời điểm này.
Do Phương Đình vẫn sản xuất.
Theo cách tự phát, tự túc là chủ yếu.
Mặc dù bà con đã áp dụng các quy trình.
Để sản xuất theo tiêu chuẩn.
Đảm bảo chất lượng cho sản phẩm đầu ra.
Song do chưa có cơ chế đánh giá.
Kiểm định chất lượng sản phẩm.
Để chứng nhận sản phẩm an toàn.
Nên sản phẩm chủ yếu.
Vẫn được nông dân tự túc mang ra bán.
Tại các chợ hoặc mang cân cho đầu mối.
Thu gom nhỏ lẻ trên địa bàn.
Nó cũng cho thấy một vấn đề bất cập.
Đó là mặc dù người nông dân sản xuất ra được nông sản. Hay là
Xong để tìm đầu ra cho sản phẩm có chất lượng.
Cũng không hẳn đã là chuyện đơn giản.
Hiện bây giờ mình bán chỗ chợ đầu mối.
Mình cũng mong muốn là.
Các công ty xí nghiệp.
Biết đến cái thương hiệu.
Rau sạch, rau an toàn này thì mình.
Đưa vào đấy được.
Nó đảm bảo sức khỏe.
Quan trọng hơn, trong khi Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đang nỗ lực phối hợp cùng các cấp các ngành trung ương.
Để giải quyết vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và có kế hoạch đưa nội dung.
Người nông dân sản xuất phân phối hàng hóa.
Nông sản thực phẩm sạch.
Vì sức khỏe cộng đồng trở thành tiêu chí thứ 20.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thì Phương Đình.
Mặc dù đã có vùng sản xuất rau an toàn từ nhiều năm nay.
Song lại không hề được đầu tư.
Quan tâm một cách đúng mức.
Được 5, 6 năm nay là có mô hình rau sạch.
Đã được nhà nước đầu tư.
Cũng đi vào quy trình.
Thường xuyên hàng năm là có tập huấn.
Thế nhưng có một điều là còn.
Chưa được rõ nét lắm.
Cũng một mặt là do.
Cái đầu tư của trên.
Chưa được nhiều.
Chính vì thế cho nên là cái cây con giống.
Hoặc là cái vốn.
Nó cũng hạn chế.
ngày ba mươi tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã ký kết chương trình phối hợp vận động.
Và giám sát an toàn thực phẩm.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phấn đấu đến năm 2000.
Vận động ít nhất 90% số hộ sản xuất nông nghiệp.
Chế biến kinh doanh thực phẩm đăng ký.
Và trên 60% số hộ được công nhận là sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm an toàn.
Số hợp tác xã, doanh nghiệp sản xuất kinh doanh nông nghiệp.
Được công nhận là sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn.
Tất cả các xã.
Được công nhận nông thôn mới.
Phải đạt tiêu chí an toàn thực phẩm.
Đây là một tín hiệu mới.
Cho thấy sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành trung ương.
Trong công tác kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
cũng như xây dựng nông thôn mới.
Từ nay đến năm 2020. Vâng, thưa quý
Thực phẩm bẩn đang là vấn nạn đối với toàn xã hội.
Chính vì thế mà trong chương trình.
Mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tiêu chí sản xuất hàng hóa nông sản thực phẩm sạch.
Đã được đưa vào là tiêu chí thứ 20.
Đây có thể nói là một tín hiệu đáng mừng.
Bởi nó sẽ tạo ra được tiền đề.
Để người dân từng bước thay đổi nhận thức và hành động.
Chung tay giải quyết vấn đề này.
Vì sự an toàn của chính họ và cho cộng đồng.
Và đến dự buổi nói chuyện ngày hôm nay.
Thì xin được giới thiệu.
Phó giáo sư Trần Đáng.
Nguyên Cục trưởng Cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã đến tham dự.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, an toàn thực phẩm hiện đang ở mức.
Có thể nói là báo động đỏ.
Và người dân thì bất chấp.
Cả tính mạng của mình để sản xuất.
Và phân phối hàng hóa ra thị trường.
Miễn là họ có lợi nhuận.
Vậy thì chúng ta phải hiểu cái vấn đề này như thế nào ạ?
Có thể nói đó là một cái thực trạng.
Rất đáng lo ngại.
Cho toàn xã hội.
Đặc biệt là những cái vấn đề nó ảnh hưởng tới.
Sức khỏe của nhân dân.
Ví dụ như hiện nay nó có hai cái nguy cơ.
Rất lớn ở vùng nông thôn.
Một là sản xuất ra những thực phẩm.
Không an toàn.
Vì một là người dân người ta không hiểu được.
Thế nào là an toàn?
Từ cái vấn đề là trồng một mớ rau.
Trồng một ruộng rau.
Thế rồi là vấn đề về nuôi một con lợn.
Chứ còn toàn các tiêu chuẩn ở trên trung ương thôi.
Nhưng những tiêu chuẩn đó phải đưa đến nông thôn.
Người ta không hiểu được.
Phải làm nào cụ thể hóa.
Ví dụ trồng rau như thế nào là an toàn, là sạch.
Thì mình không làm được.
Thì cái thứ hai là một cái tại sao nó không an toàn nữa.
Là vì cái lực lượng kinh doanh.
Ở nông thôn nó cũng sinh ra một cái lực lượng kinh doanh.
Bất hợp pháp.
Cứ lợi nhuận là người ta làm.
Cho nên là bất chấp. Thế cho nên đấy là cái mà ta thấy là.
Vì thế cho nên họ có thể.
Họ đưa những cái.
Nhất là nông thôn hiện nay nó đã bị thay đổi rất nhiều.
So với cái làng xóm cũ cổ của chúng ta.
Từ nông thôn bây giờ.
Bắt đầu đô thị hóa tràn về.
Những cái xấu xa tràn về nông thôn.
Chứ không phải là nông thôn hóa.
Đô thị hóa những cái văn minh.
Ví dụ như làm hàng giả.
Ví dụ như vấn đề là sản xuất cho rất nhiều thứ.
Vào giò chả xúc xích.
Thế rồi những cái làng nghề thực phẩm.
Bây giờ cũng bắt đầu làm gian dối.
Thế thì đấy là những cái mà tôi thấy là.
Nó tạo ra một cái thị trường mà rất báo động.
Và tôi thấy đưa vào một cái tiêu chí thứ 20.
Của xây dựng nông thôn mới.
Tôi cho đấy là một cái bước đầu.
Đấy, để chúng ta có cơ sở để chúng ta.
Kiểm soát được vấn đề an toàn thực phẩm ở nông thôn.
Vậy phải chăng là chúng ta chưa có chế tài đủ mạnh?
Để có thể mà xử phạt.
Một cách thích đáng những người mà.
Tham gia sản xuất và phân phối.
Cũng như là tiêu thụ nông sản.
Thực phẩm bẩn.
Đúng là hiện nay về chế tài thì chúng ta đã có.
Nghị định xử phạt hành chính.
Rồi có bộ luật hình sự sửa đổi.
Thế nhưng mà tất cả là nó chưa có sức răn đe.
Tức là cái người thực thi pháp luật.
Hay là cụ thể hóa vấn đề.
Để mình xử lý.
Như ở các nước.
Cho nên nó không mang tính chất giáo dục nghiêm khắc.
Cho nên cái tình trạng mà làm giả.
Làm kém chất lượng trồng trọt.
Rồi kinh doanh buôn bán.
Phi pháp là nó vẫn còn khá phổ biến.
Như tôi nói.
Những cái hành vi vi phạm pháp luật đó nó có hai dạng.
Một là người nông dân người ta không biết.
Không được tiếp cận.
Với những cái quy định rất cụ thể.
Rất trừu tượng của nhà nước.
Nhà nước bây giờ mình ngồi ở trên chót vót này.
Trình độ công chức thì có hạn.
Hạn chế cho nên ban hành các văn bản ra.
Người nông dân chả hiểu gì.
Đấy, như tôi đọc nhiều văn bản pháp luật tôi còn chả hiểu.
Huống chi là người nông dân.
Thì đấy là cái dạng thứ nhất là khi mình xem xét.
Xử lý, mình phải cân nhắc.
Cái thứ hai là những người cố tình vi phạm.
Ví dụ người ta biết rồi nhưng người ta cố tình vi phạm.
Thì mình phải xử lý thật nghiêm.
Đấy, cho nên những cái người mà thi hành pháp luật ấy.
Mình phải phân biệt rõ.
Đánh giá đúng những cái hành vi.
Cái thứ hai là mình thiếu cái cụ thể của các biện pháp.
Để mình xử lý.
Ví dụ như trong luật hình sự.
Có nêu là phải là ảnh hưởng nghiêm trọng.
Thế bây giờ phải cụ thể hóa nó ra.
Thế nào là nghiêm trọng?
Ví dụ tôi đọc cái luật của Thái Lan gần đây nhất.
Hoặc luật của Malaysia.
Người ta nêu 12 hành vi cấm.
Nó rất cụ thể.
Ví dụ như trộn cái này vào cái kia.
Đấy là một hành vi có thể xử phạt rồi.
Tôi chưa cần là ăn cái đó có thể chết người hay không chết người.
Thế nhưng của mình lại nêu ra luật là rất chung chung.
Chỉ gây hậu quả nghiêm trọng.
Thế thì bây giờ cái nghiêm trọng đó là thế nào?
Thế thì đấy là tôi cho là do cái thực thi của mình.
Nó không có tính chất giáo dục răn đe.
Vậy thì khi mà nội dung.
Người nông dân là không sản xuất.
Phân phối nông sản thực phẩm bẩn.
Được đưa vào là tiêu chí thứ 20.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Thì theo ông thì cái giải pháp này.
Nó có thể giải quyết được.
Phần nào cái vấn nạn như hiện nay không ạ?
Tôi cho nếu về mặt nguyên tắc chung.
Thì đấy là một cái mà có thể giải quyết được.
Vấn đề tận gốc.
Bởi vì tất cả cái chuỗi.
Cung cấp thực phẩm nó xuất phát là từ nông thôn.
Từ ngành nông nghiệp.
Thế nhưng mà tôi nghĩ nếu cái này.
Nó có giá trị được thực sự.
Là mình phải cụ thể hóa nó hơn.
Ví dụ bây giờ tiêu chuẩn thế nào là thực phẩm bẩn?
Bẩn trong sản xuất.
Bẩn trong kinh doanh.
Bẩn trong chăn nuôi, bẩn trong trồng trọt.
Nó phải rất cụ thể.
Thì người nông dân người ta mới dựa vào đó.
Để cái ông chính quyền xã ấy.
Ông ấy điều hành ví dụ như.
Ở quê tôi là có.
Sản xuất giòn trà.
Thì thế nào là sản xuất giò chả an toàn và không bẩn?
Thì người ta dựa vào đó cứ thế mà làm.
Thế rồi bao nhiêu người trồng rau để bán.
Thì thế nào là
Trồng rau an toàn rất cụ thể.
1, 2, 3, 4. Đấy, phân như thế nào, nước như thế nào.
Chứ đừng có nói trừu tượng.
Thế rồi những người mổ thịt lợn. Đấy.
Thế nào là an toàn chăn nuôi, vân vân.
Thế thì tôi nghĩ đấy là một cái giải pháp.
Mà cái gốc, cái điểm xuất phát.
Của vấn đề chuỗi cung cấp thực phẩm an toàn.
Thì tôi cho đấy đưa vào một cái tiêu chí đó.
Tôi cho đấy là một sự rất phấn khởi.
Và nhận thấy vấn đề.
Là phải kiểm soát toàn bộ chuỗi.
Nhưng tôi đang lo ngại.
Là cái đó thực thi nó ra làm sao.
Có đi vào cuộc sống được hay không.
Thì đấy là các cơ quan quản lý cần phải nghiên cứu.
Vậy thì theo ông.
Các cơ quan quản lý và cơ quan chức năng.
Cần phải có những biện pháp đồng bộ nào?
Quyết liệt hơn nữa để mà có thể giải quyết vấn đề này?
Tôi cho các cơ quan quản lý cấp chiến lược.
Về an toàn thực phẩm.
Chỉ cần làm hai việc.
Hay là hai nguyên tắc.
Chứ đừng có tham quá.
Cứ muốn cái gì ông A đến Z.
Cái số 1 là ban hành tiêu chuẩn.
Ban hành quy định pháp luật.
Ví dụ như luật.
Ví dụ như nghị định.
Ví dụ như tất cả các tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm.
Nhưng tôi thấy ở đây là mình phải ban hành cho nó đúng.
Cho nó trúng.
Chứ đừng có ban hành bây giờ mình lấy công chức lên ABC.
Vừa tốt nghiệp lên ngồi soạn ra văn bản tiêu chuẩn.
Trình chính phủ ký.
Kể cả Quốc hội ký.
Ví dụ cái luật an toàn thực phẩm là cao nhất đấy gì.
Thì tôi thấy là 28 định nghĩa thì 22 định nghĩa không chuẩn.
Trong đó rất nhiều cái khập khiễng.
Cho nên không quản lý được. Cho nên.
Từ khi có luật an toàn thực phẩm.
Thì số các gọi là sự cố về thực phẩm.
Tăng lên gấp 4 lần.
So với thời kỳ pháp lệnh vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cái yêu cầu là phải.
Ban hành được tiêu chuẩn quy định pháp luật.
Nhưng là phải đúng, phải trúng.
Cái thứ hai là cấp quản lý chiến lược.
Phải làm là lực lượng.
Có lực lượng.
Để giám sát thanh tra chuyên ngành.
Xem thực hiện các tiêu chuẩn, các quy định kia.
Có đúng hay không?
Thì đấy, cơ quan chiến lược.
Nhưng riêng ở.
Vùng nông thôn.
Thì từ cấp xã trở xuống.
Không những mình làm.
Hai nhiệm vụ cơ bản kia.
Nhưng mình còn phải tuyên truyền giáo dục.
Cho người dân đến tận từng hộ gia đình.
Để biết được các tiêu chuẩn và quy định đó.
Để người ta thực hiện.
Hai nữa là để giám sát.
Hướng dẫn cho người ta làm cho nó đúng.
Thế thì đấy, ở cơ cấp cơ sở, nó gọi.
Thì bên cạnh hai cái nhiệm vụ là ban hành quy định.
Thanh tra kiểm tra giám sát.
Thì anh còn phải tuyên truyền.
Giáo dục cho người dân hiểu rõ và thực hiện.
Hy vọng là với sự vào cuộc quyết liệt.
Của các cơ quan chức năng.
Và các cấp các ngành.
Thì vấn đề thực phẩm sẽ không còn là vấn nạn nữa.
Và người tiêu dùng sẽ có thể được tiếp cận.
Những loại thực phẩm sạch.
Đảm bảo an toàn cho sức khỏe của.
Chính họ và cũng như gia đình và xã hội.
Vâng, xin cảm ơn ông đã đến tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt nhằm xây dựng nông thôn mới có kết cấu.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo